Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Ngày hôm nay thì Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Với tổng số tiền là hơn 137 tỷ đồng.
Tại dự án Nha Trang Golden Gate số 28E Trần Phú, phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng Nha Trang làm chủ đầu tư.
Trong số 4 bị cáo bị truy tố ra tòa có hai cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đào Công Thiên.
Và cựu giám đốc Sở Khoa học và Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài nguyên và Môi trường Võ Tấn Thái.
Tuy nhiên, hai bị cáo Lê Đức Vinh và Võ Tấn Thái có đơn xin xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Cáo trạng do Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa công bố tại phiên tòa xác định.
Khu đất 28E Trần Phú có tổng diện tích 20.100 m2, gồm hai thửa liền kề.
Do công ty cổ phần điện lực Khánh Hòa và trung tâm điều dưỡng thuộc Tổng công ty Điện lực miền Trung quản lý sử dụng.
Từ năm 2013 đến năm 2015, bốn cựu lãnh đạo trên đã vi phạm pháp luật trong quản lý nhà nước.
Liên quan đến các khâu lựa chọn nhà đầu tư dự án, thu hồi đất, thỏa thuận phương án kiến trúc quy hoạch dự án.
Giao đất cho thuê đất đối với khu đất 28E.
Những sai phạm của các cựu lãnh đạo để cho công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng Nha Trang.
Được thực hiện dự án nhà ở không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất hoặc đấu thầu dự án.
Dẫn đến thiệt hại đối với ngân sách nhà nước là hơn 137 tỷ đồng. Từng có 4.
Từng có tiền án 4 năm tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Sau khi chấp hành xong hình phạt trở về địa phương, Nguyễn Hoàng Nam tạo nhiều tài khoản Facebook.
Để tuyên truyền chống nhà nước.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào sáng.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Nam 8 năm tù về tội.
Phát tán tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, tháng 7 năm 2021, Nam bắt đầu sử dụng 4 tài khoản Facebook do Nam tạo.
Để thực hiện các hành vi chia sẻ, phát tán nhiều tài liệu, hình ảnh, video clip có nội dung chống phá Đảng, nhà nước.
Đồng thời Nam còn nhiều lần live stream trên các tài khoản để châm biếm xúc phạm chính quyền địa phương.
Thường xuyên quay phim chụp hình cán bộ chính quyền địa phương đi ngang nhà với mục đích đăng lên các trang mạng xã hội.
Để xúc phạm lăng mạ. Ngày 24 tháng 7 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Nam để điều tra xử lý.
Thông tin từ công an tỉnh Quảng Nam, trên địa bàn vừa xảy ra vụ đối.
Tượng tâm thần dùng cây sắt nhọn đâm một người đàn ông tử vong. Trước đó khoảng 16 h ngày 10 tháng 12 tại khối phố Thanh Tây, phường Cẩm Châu, thành phố Hội An.
Võ Đức Hân, 38 tuổi, ở thành phố Hội An đã dùng cây sắt nhọn đâm vào một người đàn ông tử vong.
Nhận được thông tin, công an thành phố Hội An phối hợp với công an tỉnh Quảng Nam khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Để lấy thông tin, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Qua xác định ban đầu, nghi phạm Hân là người bị tâm thần.
Với hành vi giả danh công an để cướp tài sản, hai đối tượng Phạm Thanh Quang và Nguyễn Phạm Văn Tài.
Cùng chú tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, vừa bị công an huyện Trà Ôn của tỉnh Vĩnh Long khởi tố để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Công an xã Xuân Hiệp, huyện Trà Ôn nhận được tin báo của người dân về việc bị hai đối tượng đi xe mô tô đến tiệm game bắn cá trên địa bàn.
Tự xưng là công an đến kiểm tra, sau đó đã nổ súng và yêu cầu những người trong tiệm game mang tất cả tài sản ra phía trước, rồi hai đối tượng lấy đi.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng công an nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng trên.
Qua kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ 46 triệu đồng, 6 điện thoại di động, một cây súng tự chế cùng nhiều loại giấy tờ, đặc biệt có một thẻ giám định viên kỹ thuật hình sự.
Tại cơ quan công an, Quang và Tài đều thừa nhận hành vi cướp của mình.
Mục đích của việc giả danh công an để cướp tài sản là muốn có tiền tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, càng vào dịp cuối năm thì tội phạm lừa đảo trên không gian mạng có chiều hướng gia tăng, diễn biến phức tạp.
Với những thủ đoạn chiêu thức tinh vi, nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Thường xuyên sử dụng mạng xã hội kết nối với những người không quen biết.
Người phụ nữ ở thành phố Cẩm Phả đã mất trắng 500 triệu đồng khi nghe theo lời mời của một người quen trên Telegram tham gia làm nhiệm vụ.
Like, chia sẻ, bình luận các mặt hàng thực phẩm trên website ẩm thực 365 với nhiều tên miền khác nhau để nhận hoa hồng.
Một hai lần đầu tiên thì người ta chuyển lại cho tôi tiền lãi hoa hồng tùy theo cái số tiền mà tôi nạp vào.
Sau khi chuyển số tiền lớn thì người ta nói rằng phải chuyển thêm tiền.
Thì mới rút ra được thêm cái tiền hoa hồng sau đấy.
Sau đấy tôi chuyển khoản rất nhiều lần và cũng bị dẫn dắt theo những cái đường link như thế và sau đấy thì không rút lại được.
Theo cơ quan chức năng, do ý thức và kiến thức bảo mật còn hạn chế.
Không ít người đã trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo khi để lộ thông tin cá nhân như căn cước công dân, số tài khoản, mật khẩu.
Ngoài ra, đánh vào lòng tham, sự chủ quan thiếu hiểu biết, một số người vẫn trở thành nạn nhân của các thủ đoạn mời gọi đầu tư để nhận hoa hồng cao.
Tham gia các gói du lịch dịch vụ do tội phạm lừa đảo lập ra.
Có những ngày thì chúng tôi đã tiếp nhận đến 3 đến 4 những cái trình báo của công dân với số lượng tiền lên đến hàng chục tỷ.
Bị hại là người dân của chúng ta thiếu cái thời lượng sử dụng, gọi là truy cập vào cái mạng internet thông qua điện thoại thông minh là rất nhiều.
Thế nên là các đối tượng càng có thêm cái cơ hội tiếp cận được đến các tầng lớp.
Có những bị hại là có những nhận.
Trình độ học vấn cao, rồi có địa vị, có vị trí trong xã hội.
Tuy nhiên không thể nghĩ rằng mình lại là nạn nhân của chiêu trò lừa đảo trên mạng.
Từ đầu năm 2023 đến nay, chỉ riêng Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận và khởi tố 17 vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
So với cùng kỳ, số vụ có giảm, nhưng số tiền nạn nhân bị chiếm đoạt và các thủ đoạn tính chất các vụ việc ngày càng tinh vi.
Chúng tôi xin khẳng định lại là tuyệt đối là không có một cơ quan công an, viện kiểm sát, tòa án nào liên lạc với người dân để yêu cầu cung cấp những cái thông tin về số tài khoản.
Về những thông tin cá nhân hoặc là chuyển tiền vào để làm tin.
Khi mà người dân mà nhận được những cái thông tin hoặc là những cái cuộc gọi mà xưng là cơ quan công an, viện kiểm sát, tòa án để yêu cầu làm việc.
Thì chúng tôi khuyến cáo người dân là nhanh chóng thông báo hoặc là trình báo đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Trước những hoạt động tinh vi phức tạp của tội phạm lừa đảo công nghệ cao, cơ quan công an khuyến cáo người dân tuyệt đối không cung cấp số tài khoản.
Mật khẩu, số OTP cho người lạ, không truy cập đường link lạ, không cài đặt phần mềm hoặc làm theo hướng dẫn, yêu cầu của các đối tượng trên mạng xã hội.
Kiểm tra tiệm sửa xe của anh Lê Thành Đức ở phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Biên Hòa.
Đã phát hiện nhiều phương tiện xe mô tô có dấu hiệu độ chế và nhiều linh kiện phụ tùng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 5 xe mô tô đã có dấu hiệu độ chế, trong đó có một phương tiện có dấu hiệu đục lại số máy, độ pô, độ IC và xi lanh.
Một khung xe đang lắp ráp và hai khung sườn không có biển số, không có số khung.
Làm việc với cơ quan công an, anh Lê Thành Đức, chủ cơ sở khai nhận những chiếc xe này là của các khách hàng trong tỉnh đưa đến.
Chủ yếu là yêu cầu nâng cấp xi lanh, thay đổi pô, mâm xe, phục vụ theo sở thích của khách hàng.
Mấy cái phụ tùng đó thì tôi đặt mua ở trên mạng là nhờ người quen gửi vô.
Mỗi chiếc xe tôi làm tiền công lấy 2 triệu và trong vòng 2 ngày.
Cơ sở này là trước đây là hoạt động bên phường Long Bình Tân, sau đó chuyển về phường An Hòa hoạt động.
Địa phương cũng đã kiểm tra, phát hiện và là xử lý.
Cơ sở đỗ xe này đã lập hồ sơ xử lý và yêu cầu là đối tượng trả mặt bằng và không hoạt động độ chế xe.
Để ảnh hưởng vấn đề là tiếp tay cho các đối tượng đua xe và các đối tượng hoạt động bằng hình thức là đổ xe để đi cướp giật.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai, chỉ trong vòng một tháng.
Tổ công tác đã triệt phá hai cơ sở độ chế xe, góp phần kéo giảm tình hình đua xe.
Gây dối trật tự công cộng và đặc biệt là giảm các loại tội phạm thường sử dụng xe mô tô, xe máy có phân khối lớn.
Làm phương tiện gây án trên địa bàn.
Qua công tác kiểm tra và rà soát các phương tiện mà kiểm tra của cơ sở mà độ chế xe thì.
Chúng tôi phát hiện được một phương tiện có dấu hiệu là đục lại số máy.
Và phương tiện này là có dấu hiệu độ chế, độ bô là 1, độ IC là 2.
Và độ xi lanh lên cái trái xi lanh lớn hơn nhằm để tăng cái mã lực phương tiện.
Nhằm tăng ma lực.
Để tăng cái tốc độ phương tiện, thế thì thông qua cái công tác kiểm tra.
Thì chúng tôi đã phát hiện được có dấu hiệu đó.
Chúng tôi bàn giao cho đội cảnh sát hình sự của công an thành phố Biên Hòa.
Tiếp tục xác minh để làm rõ và xử lý theo quy định pháp luật.
Việc kiểm tra triệt xóa các lò độ xe trái phép nằm trong kế hoạch trọng tâm phòng chống đua xe trái phép.
Chạy xe lạng lách đánh võng gây dối trật tự công cộng.
Và phòng chống tội phạm cướp giật tài sản trên tuyến giao thông của Công an tỉnh Đồng Nai.
Nhất là trong đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán năm 2024. Thưa quý vị, sáng nay 11 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đưa ra xét xử sơ thẩm đối với 4 bị cáo liên quan tới sai phạm tại dự án Nha Trang Golden Gate số 28E Trần Phú, thành phố Nha Trang về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. 4 bị cáo bị Tòa án Nhân
Dân tỉnh Khánh Hòa đưa ra xét xử gồm các ông Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, Đào Công Thiên.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và Võ Tấn Thái, cựu Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Khánh Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa xác định ba cựu lãnh đạo trên.
Đã có nhiều hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng trong quá trình cho triển khai dự án đầu tư xây dựng nhà ở.
Khu tổ hợp khách sạn, căn hộ du lịch cao cấp Nha Trang Golden Gate.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng Nha Trang, được gọi tắt là công ty Đỉnh Vàng, làm chủ đầu tư.
Mà không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất hoặc đấu thầu dự án.
Dẫn đến thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 137,7 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận cũng vừa tạm giữ một đối tượng.
Có hành vi cướp giật tài sản. Vụ việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại địa bàn xã Hàm Đức.
Điểm đáng chú ý, đối tượng thực hiện hành vi cướp giật.
Lại là một học sinh đang học lớp 12 tại một trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, đối tượng thực hiện vụ cướp trên cho biết do thiếu tiền để trả nợ.
Nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản.
Đối tượng đã mặc áo khoác, đeo khẩu trang và dùng băng keo dán che biển số xe.
Rồi điều khiển xe máy đến một tiệm vàng trong chợ Sara thuộc xã Hàm Đức.
Giả vờ hỏi mua hai chiếc nhẫn vàng trị giá gần 6 triệu đồng.
Lợi dụng chủ tiệm vàng sơ hở và là người lớn tuổi, đối tượng đã cướp giật hai chiếc nhẫn.
Rồi lên xe tẩu thoát, sau đó đến một tiệm vàng khác bán được 5.380.000 đồng.
Để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Năm đối tượng lợi dụng sơ hở của các doanh nghiệp, hộ kinh doanh, cá nhân.
Rồi liên hệ làm việc, đe dọa sẽ viết bài nếu như không đưa tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng này.
Gồm Hoàng Văn Hữu, Đào Văn Thể.
Vũ Hoàng Bình, Đỗ Mạnh Dũng và Đào Đình Luyện cùng chú tại tỉnh Thái Nguyên.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Cơ quan điều tra xác định các đối tượng Hữu Bình, Dũng Luyện đã làm giả bằng cấp.
Để xin làm cộng tác viên tạp chí, đi dọa dẫm xin tiền doanh nghiệp, người dân.
Còn Đào Văn Thể mạo danh là phóng viên chiếm đoạt tiền của hàng chục bị hại.
Với tổng số tiền chiếm đoạt gần 200 triệu đồng.
Hiện cơ quan điều tra đang khẩn trương mở rộng điều tra vụ án để làm rõ.
Các đối tượng liên quan và tìm bị hại của vụ án.
Với hành vi giả danh công an để cướp tài sản, hai đối tượng Phạm Thanh Quang.
Và Nguyễn Phạm Văn Tài cùng ngụ tại quận Bình Tân, tp hcm.
Vừa bị công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long khởi tố để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Công an xã Xuân Hiệp, huyện Trà Ôn nhận được tin báo của người dân.
Về việc bị hai đối tượng đi xe mô tô đến tiệm game.
Bắn cá trên địa bàn tự xưng là công an đến kiểm tra.
Sau đó đã nổ súng và yêu cầu những người trong tiệm game.
Mang tất cả tài sản để ra phía trước rồi hai đối tượng lấy đi.
Tiếp nhận được tin báo, lực lượng công an nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng này.
Qua kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ 46 triệu đồng, 6 điện thoại di động.
Một cây súng tự chế cùng với nhiều loại giấy tờ khác.
Đặc biệt có một thẻ giám định viên kỹ thuật hình sự.
Tại cơ quan công an, Quang và Tài đều thừa nhận hành vi cướp của mình.
Mục đích của việc giả danh công an để cướp tài sản là muốn có tiền tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, mặc dù các cơ quan chức năng liên tục cảnh báo.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây, tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Có chiều hướng diễn biến phức tạp và ngày càng gia tăng.
Với những thủ đoạn chiêu thức tinh vi, nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đã trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Thường xuyên sử dụng mạng xã hội kết nối với những người không.
Biết, người phụ nữ ở thành phố Cẩm Phả đã mất trắng 500 triệu đồng.
Khi nghe theo lời mời của một người quen trên Telegram tham gia làm nhiệm vụ.
Like, chia sẻ, bình luận các mặt hàng thực phẩm trên website ẩm thực 3.
Với nhiều tên miền khác nhau để nhận hoa hồng.
Một hai lần đầu tiên thì người ta chuyển lại cho tôi tiền lãi hoa hồng.
Tùy theo cái số tiền mà tôi nạp vào.
Sau khi chuyển số tiền lớn thì người ta nói rằng phải chuyển thêm tiền.
Thì mới rút ra được thêm cái tiền hoa hồng sau đấy.
Sau đấy tôi chuyển khoản rất nhiều lần và cũng bị dẫn dắt theo những cái đường link như thế.
Và sau đấy thì không rút lại được.
Theo cơ quan chức năng, do ý thức và kiến thức bảo mật còn hạn chế.
Không ít người đã trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo khi để lộ thông tin cá nhân như.
Căn cước công dân, số tài khoản, mật khẩu.
Ngoài ra, đánh vào lòng tham, sự chủ quan thiếu hiểu biết.
Một số người vẫn trở thành nạn nhân của các thủ đoạn mời gọi đầu tư để nhận hoa hồng cao.
Tham gia các gói du lịch dịch vụ do tội phạm lừa đảo lập ra.
Có những ngày thì chúng tôi tiếp nhận đến 3 đến 4 những cái trình báo của công dân.
Với số lượng tiền lên đến hàng chục tỷ.
Bị hại là người dân của chúng ta thiếu thời lượng sử dụng.
Gọi là truy cập vào cái mạng internet thông qua điện thoại thông minh là rất nhiều.
Thế nên là các đối tượng càng có thêm cái cơ hội tiếp cận được đến các tầng lớp.
Có những bị hại là có.
Những nhận trình độ học vấn cao, rồi có địa vị, có vị trí trong xã hội.
Tuy nhiên không thể nghĩ rằng mình lại là nạn nhân của chiêu trò lừa đảo trên mạng.
Từ đầu năm 2023 đến nay, chỉ riêng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tiếp nhận và khởi tố 17 vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
So với cùng kỳ, số vụ có giảm, nhưng số tiền nạn nhân bị chiếm đoạt.
Và các thủ đoạn tính chất các vụ việc ngày càng tinh vi.
Chúng tôi xin khẳng định lại là tuyệt đối là không có một cơ quan công an.
Viện kiểm sát, tòa án nào liên lạc với người dân để yêu cầu cung cấp những thông tin.
Về số tài khoản và những thông tin cá nhân hoặc là chuyển tiền và để làm tin.
Khi mà người dân mà nhận được những cái thông tin hoặc là những cái cuộc gọi.
Mà xưng là cơ quan công an, viện kiểm sát, tòa án để yêu cầu làm việc.
Thì chúng tôi khuyến cáo người dân là nhanh chóng thông báo.
Hoặc là trình báo đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Trước những hoạt động tinh vi phức tạp của tội phạm lừa đảo công nghệ cao.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân tuyệt đối không cung cấp số tài khoản.
Mật khẩu, số OTP cho người lạ, không truy cập đường link lạ.
Không cài đặt phần mềm hoặc làm theo hướng dẫn yêu cầu của các đối tượng trên mạng xã hội.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương khẳng định.
Thông tin lan truyền trên mạng xã hội cho rằng 20 tấn vàng mã được đốt trong 3 ngày.
Tại đền Quan Lớn Tuần Chanh là không chính xác.
Phó Ủy ban nhân dân xã Đồng Tâm, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Trưởng ban quản lý di tích quốc gia đền Quan Lớn Tuần Chanh cho biết.
Vào sáng ngày bảy tháng mười hai, bà Lưu Thị Liên, chú tại tỉnh Thái Bình.
Liên hệ với ban quản lý di tích đền Tranh về làm lễ và được ban quản lý đồng ý.
Sau đó bà Liên đại diện cho hơn 500 hộ dân sinh sống ở nhiều tỉnh thành khác nhau làm lễ tạ tại đền Tranh. Đoàn của bà Liên có chở theo 100 bao tải, không phải 400 bao như thông tin lan truyền. Bên trong đựng tiền.
Vàng mã. Ngay khi phát hiện số tiền vàng mã lớn, ban quản lý đã trao đổi với đoàn.
Bà Liên là không thể hóa toàn bộ số tiền vàng tại đây, bởi lò hóa sớ của nhà đền không thể đáp ứng, sẽ hỏng lò và gây ô nhiễm môi trường. Sau đó ban quản lý chỉ cho phép hóa 30 bao tại lò hóa sớ của đền Tranh, số còn lại yêu cầu chở đi hóa.
Các đền chùa, đình trên địa bàn và khu vực lân cận.
Hiện cơ quan chức năng cũng đã vào cuộc xác minh thông tin lan truyền nói trên.
Thưa quý vị, vấn nạn cò giấy thông hành, cò visa rồi móc nối với các công ty du lịch.
Để thu tiền khách du lịch với giá cao gấp 5 đến 7 lần so với quy định.
Là câu chuyện thực tế đang diễn ra ở một số địa phương trọng điểm.
Về du lịch có cửa khẩu hai bên biên giới.
Tại tỉnh Lào Cai, nơi có cửa khẩu quốc tế Lào Cai Hà Khẩu.
Cũng xảy ra hiện tượng như vậy và công an tỉnh Lào Cai đang quyết liệt xử lý vấn nạn này.
Cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Mỗi tháng đón nhận hàng nghìn lượt khách du lịch đến tham quan, mua sắm.
Và hàng chục nghìn người dân địa phương trao đổi hàng hóa.
Tại huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Nhu cầu làm giấy thông hành và visa du lịch sau thời gian dịch bệnh Covid là rất lớn.
Đây cũng là lúc tình trạng cò du lịch lại xuất hiện trở lại tại nhiều địa điểm.
Tập trung nhiều tại khu vực cửa khẩu đường bộ Nậm Thi.
Khu kinh tế cửa khẩu đường bộ Kim Thành, khu vực chợ Cốc Lếu.
Bên ngoài trụ sở phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lào Cai.
Cò du lịch thông thường là các lái xe taxi hoặc xe ôm, lao động tự do, nhân viên đổi tiền.

nhu cầu làm giấy thông hành và giấy thông hành của các nhà hàng
Các đối tượng dùng thủ đoạn đeo bám các du khách hoặc công dân vùng sâu vùng xa.
Người dân tộc thiểu số chưa nắm vững các quy định về xuất nhập cảnh.
Để rụ rỗ.
Hứa hẹn làm giấy tờ nhanh, thủ tục đơn giản để trục lợi cá nhân.
Bên cạnh đó, cũng xuất hiện tình trạng các cò du lịch nhận đưa các đoàn khách lẻ.
Khách dù đi qua cửa khẩu sang Trung Quốc không theo tour, tuyến.
Đầu năm 2023, ngay khi cửa khẩu du lịch quốc tế Lào Cai Hà Khẩu được hoạt động trở lại.
Sau thời gian dịch COVID-19, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lào Cai đã phối hợp.
Cùng Sở Du lịch tỉnh tổ chức thành công buổi tọa đàm cùng các công ty du lịch, lữ hành trên địa bàn.
Nhằm thảo luận, đồng thời ký cam kết trong công tác đảm bảo an ninh an toàn trong lĩnh vực du lịch.
Phòng An ninh Đối ngoại đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo Công an tỉnh ban hành các kế hoạch.
Về công tác bảo đảm an ninh trật tự trên lĩnh vực du lịch, thường xuyên phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Đơn vị công an cấp huyện, thị xã, thành phố nắm tình hình và thu thập thông tin tài liệu.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Thời gian tới, lực lượng an ninh đối ngoại sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền sâu rộng đến Hiệp hội Du lịch tỉnh Lào Cai, đến các công ty lữ hành du lịch và toàn thể quần chúng nhân dân nắm được. Hai là phối hợp chặt chẽ với các đơn vị thuộc công an tỉnh, kiên quyết xử lý các hành vi liên quan đến hiện tượng cò du.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng đã tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn đồng thời kiểm tra.
Xử lý các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch, lữ hành và khách sạn trên địa bàn không chấp hành đúng quy định. Và chúng tôi hy vọng rằng khi triển khai quy chế phối hợp giữa Sở Du lịch và Công an tỉnh thì những cái biện pháp.
Thời gian tới, Công an tỉnh Lào Cai sẽ tiếp tục rà soát, kiểm tra, quyết liệt xử lý tình trạng cò khách du lịch.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, tạo ra môi trường kinh doanh lành mạnh và giữ gìn hình ảnh du lịch Lào Cai luôn tươi đẹp trong lòng du khách.